Thưa quý vị và các bạn, sau thời gian dài chống chọi với căn bệnh hiểm nghèo.
Vua bóng đá Pele đã trút hơi thở cuối cùng vào ngày 30 tháng 12, hưởng thọ 82 tuổi.
Sự ra đi của ông đã khiến cho những người hâm mộ môn thể thao vua trên toàn thế giới tiếc thương.
Chính quyền Brazil tuyên bố 3 ngày quốc tang cho ông, còn bang Sao Paulo tưởng niệm 7 ngày.
Tổng thống đắc cử của Brazil Lula da Silva, Chủ tịch Ủy ban Olympic quốc tế.
Cùng nhiều các cầu thủ như là Messi, Ronaldo đã gửi lời chia buồn tới gia đình vua bóng đá Pele.
Sau khi huyền thoại này qua đời.
Trên Twitter, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva nhấn mạnh không có số 10 nào khác như ông ấy.
Chỉ có một vài người Brazil đưa tên tuổi quốc gia vượt xa được như ông ấy.
Ra sân, ông ấy không chỉ thi đấu, đó còn là một màn trình diễn. Cảm ơn ông, Pele.
Cùng ngày, Chủ tịch Ủy ban Olympic.
Quốc tế, ông Thomas Bach cho rằng thế giới đã mất đi một biểu tượng thể thao vĩ đại.
Còn chủ tịch FIFA cũng gửi lời tri ân tới vua bóng đá Pele.
Hôm nay là một ngày không ai trong chúng ta mong muốn, Pele đã ra đi, nhưng những hình ảnh và sự nghiệp của ông vẫn sẽ mãi ở lại.
Ông thực sự là một người vĩ đại với nụ cười ấm áp, cách hành xử tuyệt vời, luôn lịch thiệp với tất cả mọi người.
Trong khi đó, các ngôi sao bóng đá thế giới hiện nay cũng gửi lời chia buồn tới gia đình của Pele.
Khi biết tin ông qua đời.
Còn tại Brazil, đông đảo người hâm mộ cũng tới đặt hoa bên ngoài sân vận động của câu lạc bộ Santos.
Nơi Pele dành phần lớn thời gian trong sự nghiệp.
Chính quyền thành phố Santos, đông nam Brazil, tuyên bố 7 ngày để tang Pele.
Cháu rất thích cách ông đá bóng. Cháu là một fan hâm mộ của ông. Ông thực sự là một ông hoàng bóng đá.
Tôi rất buồn nhưng tôi cũng tự hào bởi đất nước Brazil đã sinh ra Pele, một vận động viên vĩ đại.
Cho dù ở ngoài sân bóng, ông cũng là một người tuyệt vời.
Báo chí quốc tế cũng ca ngợi Pele là cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại.
Và là người hùng trong cuộc chiến với ung thư trước khi ông qua đời ở tuổi 82.
Nhật báo Brazil O Globo giật tít báo tin buồn cho đông đảo người hâm mộ bóng đá thế giới.
Pele, vua bóng đá bất tử, qua đời ở tuổi 82.
Tờ Daily Mail có bài viết với nhan đề ca ngợi cả sự nghiệp bóng đá lẫn tinh thần chiến đấu với bạo bệnh.
cô huyền đoại bóng đá sinh năm một nghìn chín trăm bốn mươi
Vâng, thưa quý vị, Pele được biết đến là một trong những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử bóng đá.
Sự nghiệp của ông kéo dài hơn 20 năm với không ít vinh quang.
Và sau đây xin mời quý vị cùng nhìn lại những dấu ấn đáng nhớ trong sự nghiệp lẫy lừng của vua bóng đá Pele.
Tới nay, Pele vẫn là cầu thủ duy nhất có 3 lần vô địch World Cup cùng đội tuyển Brazil vào năm 1958, 1962 và 19.
Pele nổi danh trên toàn thế giới từ khá sớm.
Ông được biết đến rộng rãi tại kỳ World Cup 1958 ở Thụy Điển khi mới chỉ 17 tuổi.
Tại trận bán kết với Pháp năm đó, ông lập một cú hat-trick giúp Brazil giành thắng lợi 5-2.
Đồng thời trở thành cầu thủ trẻ nhất làm được điều này.
Năm 1961, chính phủ Brazil dưới thời Tổng thống Janio Quadros tuyên bố Pele là báu vật quốc gia để ngăn ông rời đất nước.
Pele còn cùng đội tuyển Brazil giành 6 chức vô địch Brazil.
Hai Copa Libertadores.
Danh hiệu cấp câu lạc bộ danh giá nhất ở Nam Mỹ và hai cúp liên lục địa với Santos.
Trong hai lần tranh cúp liên lục địa với các đối thủ đến từ châu Âu, Pele ghi được 7 bàn.
Sự nổi tiếng và sức ảnh hưởng của vua bóng đá Pele.